Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Chương trình trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Đầu tư của nhà nước, hạn chế gây thiệt hại cho nguồn ngân sách nhà nước. Tách bạch rõ ràng cụ thể vốn của nhà nước và vốn của nhà đầu tư theo hợp đồng.
Nhà nước đóng góp bằng ngân sách hay tài sản khác.
Nếu là tài sản khác phải tính bằng giá trị theo cơ chế thị trường.
Chứ không phải như thời gian qua góp vốn của nhà nước bằng bất động sản cho các dự án PT.
Ở những khu đất vàng, còn nhận lại công trình nhà đầu tư thì giá trị thấp.
Làm thất thoát tài sản công, dư luận không tốt.
Theo dự thảo, đối với các dự án đầu tư công được bố trí vốn trong dự án PPP.
Chính phủ kiến nghị sẽ hình thành quỹ phát triển dự án PPP và hình thành dòng ngân sách riêng.
Các doanh nghiệp triển khai dự án PPP sẽ được phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Để huy động vốn thứ cấp nhưng không được phát hành cổ phiếu đại chúng.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Hiến chương Nhà giáo Việt Nam.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức chương trình tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương lần thứ nhất.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Giải thưởng nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương được trao tặng hàng năm vào dịp 20 tháng 11.
Dành cho các giáo viên không quá 35 tuổi, đạt nhiều thành tích cao trong công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học.
Dấn thân cống hiến cho xã hội, tiêu biểu trong công tác đoàn, phong trào thanh thiếu niên, sống gương mẫu.
và là tấm gương sáng cho học sinh sinh viên.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh 75 nhà giáo trẻ.
Có thành tích xuất sắc về chuyên môn, có đạo đức và nhiều cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Thông qua chương trình, ban tổ chức không chỉ tôn vinh những cống hiến của các nhà giáo trẻ tiêu biểu.
Mà còn khơi gợi đam mê, ước mơ đến với nghề giáo của các bạn học sinh sinh viên.
Ngày hôm qua tại trụ sở Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga ở thủ đô Moscow.
Đại hội Phụ nữ trẻ toàn Nga lần đầu tiên với chủ đề Phụ nữ và hoạt động chính trị xã hội.
Diễn ra với sự tham gia của đoàn đại biểu Việt Nam là đoàn đại biểu quốc tế duy nhất.
Do Phó Chủ tịch Thường trực Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Hoàng Thị Ái Nhiên dẫn đầu tham dự.
Đây là hoạt động do Viện Phát triển Xã hội Nhân văn Liên bang Nga tổ chức.
Đại hội tập trung thảo luận theo hai chủ điểm chính.
Phụ nữ và bạo hành, cơ chế và các biện pháp bảo vệ.
Và sự tham gia của phụ nữ trẻ trong công tác thực tế xã hội, các định chế hỗ trợ.
Đoàn phụ nữ Việt Nam tham gia đại hội với mong muốn có thêm cơ hội giao lưu, trao đổi, học hỏi lẫn nhau.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào đời sống chính trị xã hội của mỗi nước.
Góp phần khẳng định vị thế và tiếng nói của phụ nữ trong xã hội.
Từng bước hiện thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững đến năm 2030.
Bên lề đại hội, Việt Nam đã tổ chức triển lãm Nghĩa tình Việt Nam với ba chủ đề chính.
Gồm Chủ tịch Hồ Chí Minh, người khởi xướng tình hữu nghị hai nước Việt Nga.
Sự ủng hộ của Liên Xô trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và vun đắp tình hữu nghị Việt Nga.
Sáng nay 19 tháng 11 tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Văn học Nghệ thuật.
Các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6 đã bầu ông Nông Quốc Bình tái cử vị trí Chủ tịch hội.
Ban chấp hành Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã bầu 21 đồng chí vào Ban Chấp hành Trung ương Hội.
Nhạc sĩ Nông Quốc Bình tái cử Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6.
Các thành viên trong Ban Chấp hành Trung ương Hội là những người có uy tín, nhiệt huyết và trách nhiệm với đời sống văn học nghệ thuật.
Nhất là trong lĩnh vực văn học nghệ thuật trong cộng đồng dân tộc thiểu số.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6 diễn ra thành công tốt đẹp.
Để lại dư âm tốt cho các đại biểu tham gia đại hội.
Hơn 6 năm qua, hàng ngày những suất ăn sáng của các em học sinh vùng cao ở xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập chuẩn bị.
Những bữa sáng được đóng góp từ suất ăn, tiền lương của các cán bộ chiến sĩ nơi đây đã giúp các em có thêm động lực để đến trường mỗi ngày.
Hơn 4 giờ sáng, khi mọi người vẫn đang ngủ, thì khu bếp ăn của đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đã sáng đèn.
Để kịp bữa sáng cho hơn 50 em học sinh trước giờ lên lớp, các cán bộ chiến sĩ ở đây phải dậy từ rất sớm để bắt tay vào việc chuẩn bị.
Gần 6 giờ sáng, những món ăn đã hoàn tất để chuẩn bị mang đến trường học cho học sinh.
Chúng tôi là dậy sớm để nấu cơm tôi vất vả, nhưng mà các cái học sinh còn vất vả hơn, nên là việc nấu cơm buổi sáng chúng tôi phải dậy sớm là.
Tôi cũng không phải ngại gì vì được góp một phần sức cho giúp nâng bước các em tới trường là niềm vui của chúng tôi.
Những suất cơm, những phần thức ăn sau khi đã được chuẩn bị xong chia thành hai phần và được mang đi theo hai hướng.
Một phần sẽ được các chú bộ đội mang đến điểm trường Búc Pát, cách trung tâm gần.
một phần mang đến điểm trường búc bát cách trung tâm gần bảy km phần còn lại mang đến khu trung tâm cho bốn mươi bốn em học sinh
Tại khu trung tâm của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học, trung học cơ sở xã Lóng Sập, đúng 6 giờ 30 phút sáng.
Học sinh đã xếp hàng để nhận phần cơm được các chú bộ đội biên phòng chuẩn bị.
Được các chú bộ đội mang cơm xuống cho ăn rất là ngon. Cháu rất vui khi đến trường.
Đối với bữa ăn sáng của đồn biên phòng dành cho các cháu.

Tình cảm quân dân mà đây chính là cái sự quan tâm đặc biệt để giúp các em có cái bữa ăn sáng để ấm lòng.
Kể từ thời gian mà có trên đồn cửa khẩu Lóng Sập có cái quan tâm đến các em.
Thì hầu như các em này không nghỉ học và đi theo học thường xuyên đều đặn và cái chất lượng học tập cũng được nâng lên.
Ngoài các bữa ăn sáng cho học sinh, từ năm 2015, thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường.
Đơn vị còn nhận đỡ đầu 3 em học sinh.

Hàng tháng mỗi em sẽ được hỗ trợ 500.000 đồng và nhận đỡ đầu từ khi vào lớp 1 đến lúc học hết lớp 12.
Những việc làm này đã góp phần thắp sáng ước mơ của các em học sinh khi được các chú bộ đội luôn sẵn sàng nâng bước hôm nay.
Trong phần tiếp theo, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu còn hơn 2.000 tỷ đồng.
Hải Phòng, người chăn nuôi thận trọng khi tái đàn lợn.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cơn bão Kalmaegi ở phía đông bắc đảo Luzon, Philippines sẽ gây ảnh hưởng đến nước ta.
Cùng với không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới được xác định sẽ di chuyển vào Biển Đông nước ta.
Để chủ động ứng phó với bão và gió mùa đông bắc.
Thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Các bộ chủ động thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu, thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới và gió mùa đông bắc để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực chịu ảnh hưởng của bão để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Ra soát, sẵn sàng các phương án bảo đảm an toàn cho người, tài sản và các hoạt động khai thác trên biển.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, sẵn sàng nhân lực và phương tiện khi có tình huống xấu xảy ra.
Thưa quý vị, viêm phổi, viêm mảng não, viêm tai giữa và nhiễm trùng máu là những căn bệnh nguy hiểm do vi khuẩn phế cầu gây nên.
Nếu như trước đây Việt Nam chỉ có vaccine phòng bệnh do vi khuẩn phế cầu cho trẻ dưới 5 tuổi.
Thì nay vaccine phế cầu 13 mới được đưa về Việt Nam và sẽ được dùng rộng rãi cho người lớn, trẻ trên 5 tuổi để phòng ngừa những căn bệnh trên.
Đây được xem là thông tin vui với hàng triệu người dân Việt Nam bởi tỷ lệ trẻ trên 5 tuổi và người lớn có nhu cầu tiêm vaccine.
Để ngăn ngừa các bệnh nguy hiểm do phế cầu khuẩn gây ra là rất lớn.
Phế cầu khuẩn thường trú trong hầu họng, loại vi khuẩn này có nhiều chủng rất phức tạp.
Dễ dàng lây truyền qua đường hô hấp khi tiếp xúc với người bị bệnh hoặc người khỏe mạnh.
Mang virus trong người.
Vaccine phế cầu 13 đã được sử dụng tại hơn 100 quốc gia trên thế giới.
Được chứng minh phòng bệnh hiệu quả và an toàn cho trẻ em và người lớn.
Những căn bệnh do vi khuẩn phế cầu gây ra rất phổ biến, nhiều người mắc phải và tỷ lệ biến chứng gây tử vong cũng khá cao.
Như viêm phổi, viêm màng não, viêm tai giữa, nhiễm trùng máu.
Chính vì vậy, tiêm phòng là biện pháp hữu hiệu để ngăn ngừa bệnh.
Trẻ từ 24 tháng tuổi, người trưởng thành và người cao tuổi chỉ cần tiêm một mũi duy nhất cho hiệu quả.
Bảo vệ lâu dài.
Bộ Tài chính vừa cho biết số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 3 năm 2019 là hơn 2.000 tỷ đồng.
Theo đó, tổng số trích quỹ bình ổn giá trong quý 3 năm 2019 từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2019 là trên 2.518 tỷ đồng.
Tổng số sử dụng quỹ bình ổn giá trong quý 3 là 0 đồng.
Lãi phát sinh trên số dư quỹ bình ổn giá.
Dương trong quý 3 năm 2019 là 1 tỷ đồng.
Lãi vay phát sinh trên số dư quỹ bình ổn giá âm trong quý 3 năm 2019 là 12 triệu đồng.
Trước đó, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2018 là 3.504,4 tỷ đồng.
số dư quỹ bình ổn giá đến hết quỹ một năm hai nghìn mười chín âm sáu trăm hai mươi sáu tỷ đồng
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai bến xe miền Đông và miền Tây vừa ban hành kế hoạch phát hành vé phục vụ hành khách dịp Tết Canh Tý.
Theo đó giá vé sẽ tăng từ 20 đến 60%.
Cụ thể, bến xe miền Đông sẽ bán vé Tết Nguyên đán Canh Tý từ ngày 25 tháng 12 đến ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Tức ngày 30 tháng 11 đến ngày 26 tháng 12 âm lịch.
Dự báo lượng khách năm nay sẽ tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Cao điểm tập trung từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 12 âm lịch.
Giá vé sẽ tăng không quá 60.
Hành khách có thể tìm hiểu cụ thể thông tin giá vé từng chặng qua hệ thống website của bến xe.
Hình thức bán vé trực tiếp tại quầy hoặc qua website.
Trong khi đó, bến xe miền Tây cho biết sẽ điều chỉnh giá cước vé Tết Nguyên đán tăng tối đa 40%.
Từ ngày 27 tháng 12 đến hết ngày 2 tháng 1 âm lịch.
Thanh Hóa là tỉnh có số lượng đơn vị hành chính cấp xã thuộc diện sáp nhập lớn nhất trên cả nước.
Xác định việc sắp xếp cán bộ.
Là một trong những khâu khó nhất, tỉnh đã tập trung chỉ đạo, đề ra nhiều giải pháp.
Để bảo đảm việc sáp nhập sẽ diễn ra thuận lợi trước kỳ đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra vào đầu năm 2020.
Theo kế hoạch sáp nhập vào thị trấn Lang Chánh, xã Quang Hiến có 18 cán bộ thuộc diện dôi dư.
Xác định việc tinh gọn bộ máy là mục tiêu lớn của đất nước.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền vận động.
Chủ động sắp xếp đội ngũ cán bộ để bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội khi sáp nhập.
Đối với Quảng Ngãi chúng tôi thì hiện tại đã có 3 đồng chí đã có đơn tự nguyện.
Trong đó có cả tôi đã tình nguyện viết đơn để xin về trong cái đợt này.
Thông qua cái việc quán triệt của lãnh đạo huyện cũng như xã, chúng tôi đã về tiếp tục động viên.
Đặc biệt là trấn an cái tư tưởng của cán bộ cũng như nhân viên cơ quan công sở.
Để cho anh em không bị.
Dao động trước công tác sáp nhập.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tiến hành sáp nhập 143 xã, phường, thị trấn thành 67 xã, phường, thị trấn.
Thành lập một thị trấn mới trên cơ sở nguyên trạng xã Tân Ninh, huyện Triệu Sơn.
Sau sáp nhập, tỉnh sẽ giảm được 76 đơn vị hành chính cấp xã.
Tuy nhiên sẽ có trên 1.300 cán bộ công chức và 1.200 người hoạt động không chuyên trách cấp xã dôi dư.
Do dôi dư khi thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã.
Giai đoạn 2020 2025 thì sẽ bố trí.
Theo năm hướng. Thứ nhất là bố trí về các cái xã còn thiếu.
Thứ hai là tiếp nhận bố trí làm công chức xã.
Thứ ba nữa là có thể là bố trí xin tuyển dụng vào công chức cấp huyện.
Nữa là nghỉ hưu theo quy định hoặc là thực hiện theo chính sách tinh giản biên chế.
Để động viên đội ngũ cán bộ và những người hoạt động không chuyên trách dôi dư.
Sau sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã.
Tỉnh Thanh Hóa đã ban hành chính sách hỗ trợ cụ thể đối với những trường hợp này.
Trong quá trình sáp nhập.
Tỉnh cũng sẽ tập trung chỉ đạo để việc sắp xếp tổ chức cán bộ.
Sẽ theo đúng năng lực sở trường, dân chủ minh bạch và phù hợp với yêu cầu của từng địa phương.
Thưa quý vị, Nghị định 92 về điều kiện kinh doanh hàng không vừa được chính phủ ban hành.
Theo nghị định mới thì tiêu chí vốn tối thiểu để thành lập và kinh doanh hãng hàng không.
Đã giảm đi rất nhiều, mở rộng hơn cánh cửa cho các hãng hàng không mới.
Theo nghị định, mức vốn tối thiểu để thành lập và duy trì doanh nghiệp kinh doanh vận chuyển hàng không.
Là 300 tỷ đồng với các hãng quy mô khai thác đến 10 máy bay.
Nghị định 92 cũ quy định 700 tỷ đồng với doanh nghiệp có khai thác vận chuyển hàng không quốc tế.
Tỷ đồng với doanh nghiệp chỉ khai thác vận chuyển hàng không nội địa.
Với quy mô khai thác từ 11 đến 30 máy bay, theo nghị định mới thì các hãng cần 600 tỷ đồng.
Trước đó, Nghị định 92 cũ quy định vốn tối thiểu 1.000 tỷ đồng với doanh nghiệp có khai thác quốc tế.
Doanh nghiệp chỉ khai thác nội địa. Quy mô khai thác trên 30 máy bay theo nghị định mới chỉ cần vốn tối thiểu là 700 tỷ đồng.
Trước đó, Nghị định 92 cũ quy định tới 1.300 tỷ đồng.
Việc nới sâu các quy định về vốn tối thiểu được đánh giá là mở rộng hơn cánh cửa thành lập hãng hàng không trong thời gian tới.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Hải Phòng có 152 xã phường đã qua trên 30 ngày không phát sinh.
Ổ dịch tả lợn châu Phi mới, do vậy ở các địa phương này có thể từng bước tái đàn để ổn định sản xuất.
Tuy nhiên, do dịch tả lợn châu Phi chưa có vaccine, thuốc chữa, cơ chế lây lan mạnh nên nhìn chung các hộ chăn nuôi đều rất thận trọng.
Trong thời gian qua, thành phố Hải Phòng đã có 40 xã phường tái phát dịch sau rất nhiều ngày không phát sinh dịch.
Bên cạnh đó, những hộ chăn nuôi tái đàn trong lúc này không may nhiễm dịch sẽ không được xem xét hỗ trợ thiệt hại.
Vì vậy người chăn nuôi gần như chưa dám tái đàn. Để không trống chuồng, nhiều hộ đã chuyển sang nuôi các loại gia cầm như ngan, gà, vịt. Trong cái thời điểm như hiện nay đấy thì là.
Dịch bệnh thì vẫn còn phức tạp lắm, thế nên là gia đình là không dám là tái lại đàn.
Nên là chuyển đổi chuyển sang con ngan, con vịt hoặc là con gà để chăn nuôi thì để cho nó đỡ trống chuồng.
Khi nào mà nhà nước báo là sẽ hết dịch thì gia đình sẽ lại tái lại đàn.
Và bây giờ thì chuồng trại còn phải để trống.
Thời gian này bây giờ như là các cái khu chuồng kia là nhà tôi là phải rỡ hết ra để cho nó ánh nắng nó vào để cho nó chống dịch bệnh. Hiện nay.
Nếu các hộ chăn nuôi muốn tái đàn lợn, trước tiên phải báo cáo với chính quyền địa phương.
Nghiêm chỉnh chấp hành hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tái đàn trước 10% tổng đàn lợn định nuôi.
Sau mỗi tháng sẽ tiến hành xét nghiệm, nếu âm tính với dịch tả lợn mới được tái đàn toàn bộ.
Quan điểm của bộ cũng như của thành phố thì cái việc tái đàn là ủng hộ để đảm bảo cái nguồn thực phẩm cung cấp cho nhân dân.
Tuy nhiên, mỗi người chăn nuôi muốn tái đàn thì nên thực hiện đúng các.
Cái hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Và thứ hai, nếu như tái đàn đủ đảm bảo các yêu cầu về vệ sinh môi trường, vệ sinh thú y, vệ sinh an toàn sinh học.
Để chủ động khống chế ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát trở lại.
Thành phố Hải Phòng yêu cầu các quận huyện không thực hiện tái đàn tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Không đáp ứng yêu cầu điều kiện chăn nuôi an toàn sinh học, không bảo đảm quy định về môi trường.
Hạn chế tiến tới bỏ hoàn toàn chăn nuôi trong khu dân cư, đặc biệt là khu dân cư đô thị.
Chỉ cho phép tái đàn với cơ sở chăn nuôi quy mô lớn, bảo đảm an toàn sinh học.
Nhằm ổn định nguồn cung và giá lợn thịt trên thị trường để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Ngày hôm qua 18 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp bàn.
Về các biện pháp ổn định nguồn cung và thị trường mặt hàng lợn thịt trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Hiện giá lợn hơi tại miền Bắc trung bình ở ngưỡng 66.500 đồng một kg.
Tại miền Nam là 63.500 đồng một kg. Trước diễn biến của dịch bệnh như hiện nay đã đặt ngành chăn nuôi.
Và những lo ngại về đảm bảo nguồn cung từ nay đến cuối năm, vốn là thời điểm tiêu dùng thịt tăng cao.
Tại cuộc họp, nhiều ý kiến đã cho rằng việc tăng giá thịt lợn những ngày qua một phần do sản lượng lợn.
Bị sụt giảm do dịch bệnh tả lợn châu Phi, một phần do người dân sau khi tái lại cố giữ để nuôi.
Cho trọng lượng thật lớn.
bên cạnh đó cần tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông lợn giống và lợn thương phẩm
Cần tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông lợn giống và lợn thương phẩm.
Giữa các vùng nhằm đảm bảo nguồn cung thịt lợn cho tiêu dùng.
Tuy hiện dịch bệnh tả lợn châu Phi tại nước ta đang từng bước được khống chế.
Nhưng thời gian tới, điều kiện thời tiết rất dễ khiến dịch bệnh bùng phát trở lại.
Do đó, ngoài các giải pháp tập trung giữ đàn, tái đàn.
Cần phải tăng cường kiểm soát xuất nhập lợn qua biên giới theo đường tiểu ngạch.
Trong phần tin quốc tế, đối thoại các đảng phái chính trị Mỹ Trung Quốc.
Nga và Pháp thảo luận về hội nghị Normandy.
Thưa quý vị, kỳ đối thoại giữa lãnh đạo các đảng phái chính trị Trung Mỹ lần thứ 11.
Vừa khai mạc tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Với sự tham dự của khoảng 50 đại diện từ các đảng phái chính trị.
Các tổ chức nghiên cứu tư vấn và doanh nhân của hai nước.
Tại phiên khai mạc, trưởng ban liên lạc Ủy ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.

Chính trị gia từ các đảng phái hai nước thúc đẩy quan hệ song phương.
Hướng tới hợp tác thay vì đối đầu.
Ông Tống Đào khẳng định đối thoại và tham vấn được mong đợi sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để hai bên giải quyết những khác biệt.
Các đại diện của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng hòa Mỹ nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ Mỹ-Trung.
Theo đó, các đảng phái chính trị và lãnh đạo hai nước cần giúp thúc đẩy hợp tác cùng có lợi.
Và thu hẹp những khác biệt.
Các đại diện của Mỹ mong muốn bất đồng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ sớm chấm dứt.
Nhằm tránh làm tổn hại đến nền tảng quan hệ song phương.
Đối thoại giữa lãnh đạo các đảng phái chính trị Trung Mỹ được khởi động từ năm 2010.
Và được tổ chức luân phiên ở Trung Quốc và Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Mỹ vừa thông báo gia hạn giấy phép hợp tác tạm thời.
Giữa các công ty Mỹ và tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc thêm 90 ngày.
Đây là lần gia hạn thứ ba kể từ tháng 5 vừa qua, khi bộ này liệt Huawei vào danh sách thực thể.
Bị trừng phạt, hạn chế Huawei mua công nghệ và phần cứng của Mỹ do lo ngại về an ninh.
Huawei cũng bị cấm làm ăn kinh doanh với các công ty của Mỹ mà không có giấy phép phù hợp.
Tuy nhiên, giấy phép hợp tác được gia hạn có phạm vi hẹp, chỉ cho phép các hoạt động cụ thể.
Và hạn chế đối với các giao dịch liên quan đến xuất khẩu, tạm nhập, tái xuất.
Chuyển các mặt hàng cho Huawei và các công ty con của Huawei ở ngoài nước Mỹ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron vừa có cuộc điện đàm.
với trọng tâm là công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm Bộ Tứ Normandy vào tháng sáu.
Cuộc điện đàm diễn ra sau khi Điện Kremlin xác nhận Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sẽ tham dự hội nghị Bộ Tứ Normandy tại thủ đô Paris của Pháp vào ngày 9 tháng 12 tới.
Nhằm thúc đẩy giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Hội nghị lần này nhận được sự quan tâm đặc biệt sau những bước tiến lớn trong tiến trình hòa đàm.
Thời gian qua và dẫn tới việc quân đội chính phủ Ukraine và lực lượng đòi độc lập rút quân.
Tại một số điểm nóng chiến sự.
Trong một diễn biến liên quan, cùng ngày, Nga thông báo đã trả tự do cho ba tàu của Hải quân.
Ukraine bị bắt giữ tại Biển Đen hồi cuối năm ngoái với cáo buộc xâm hại lãnh hải.
Phía Ukraine cũng ngay lập tức xác nhận thông tin trên. Văn phòng Tổng thống Pháp cũng đã hoan.
Nghênh động thái trên, đồng thời coi đây là bước đi giúp tăng cường sự tin tưởng lẫn nhau trước.
Thềm hội nghị thượng đỉnh Bộ Tứ Normandy sắp tới.
Một cây cầu treo bắc qua sông Tan ở tây nam nước Pháp đã bất ngờ đổ sập.
khiến ít nhất hai người thiệt mạng và vài người khác mất tích.
Nhiều phương tiện đang di chuyển trên cầu cũng đã rời xuống sông.
Hai người đã thiệt mạng trong vụ sập cầu gồm một học sinh 15 tuổi và một người tài xế xe tải.
Các nhân chứng cho biết, thời điểm cầu sập có hai phương tiện đang lưu thông.
Trong đó có một xe ô tô cá nhân và một xe tải. Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng.
Cứu hộ khẩn cấp tới hiện trường và trục vớt được 3 phương tiện, 4 người cũng đã được giải cứu.
Thành công, trong khi một số người khác vẫn đang mất tích. Hiện nhà chức trách đang mở rộng cuộc điều.
Tra để xác định nguyên nhân khiến cầu bị sập. Cây cầu này được xây dựng từ năm 1900.
Thường xuyên được kiểm tra định kỳ và có giới hạn tải trọng 19 tấn.
Cơ quan nghiên cứu phát triển vũ trụ Nhật Bản JAXA vừa cho biết tàu thám hiểm Hayabusa 2 của nước này.
Đang trên đường trở về trái đất sau khi hoàn thành nhiệm vụ khám phá tiểu hành tinh cách trái đất hàng trăm triệu km.
Thông báo của JAXA cho biết tàu Hayabusa đã thành công trong việc.
Thu thập các mẫu đá bên trong lòng tiểu hành tinh Ryugu, cách trái đất 250 triệu km và là lần đầu tiên.
Nhiệm vụ này được thực hiện. Theo kế hoạch, tàu thám hiểm này sẽ trở về trái đất vào cuối năm 2020.
Để thả các mẫu vật trước khi tiếp tục bay trong không gian và hoàn tất sứ mệnh kéo dài 6 năm.
Với tổng chi phí vận hành lên tới hơn 260 triệu đô la Mỹ. Các nhà khoa học kỳ vọng những mẫu đá được mang.
Về sẽ góp phần giải mã sự hình thành của hệ mặt trời khi gần như được lưu giữ ở trạng thái nguyên thủy.
Kể từ khi tiểu hành tinh Ryugu được hình thành cách đây khoảng 4,6 tỷ năm.